Đây cũng là tuyến đường mới được đầu tư xây dựng.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của mưa lũ, chất lượng của tuyến đường đang bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Không chỉ vậy, do lượng đất đá bị sạt trượt quá lớn cũng gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Do yêu cầu công việc, ngày nào anh Ma Văn Chuyên ở xã Yên Thượng cũng phải đi qua đèo Ba Bồ ít nhất hai lần.
Tuy nhiên, đã gần một tháng nay, việc đi lại của anh Chuyên và người dân trong khu vực gặp rất nhiều khó khăn và nguy hiểm.
Tại đây có hàng chục vị trí đất đá tràn lấp mặt đường như thế này.
Từ một tuyến đường to đẹp, đến nay có rất nhiều đoạn chỉ vừa một xe ô tô đi qua.
Ban ngày việc đi lại có thể an toàn hơn do dễ quan sát.
Tuy vậy, vào buổi tối và khi trời mưa.
hoặc có sương mù thì việc tham gia giao thông qua đây là hết sức nguy hiểm.
Do trơn trượt và lợn đất đá ập xuống bất cứ lúc nào.
Theo người dân, tình trạng đất đá sạt trượt gây ách tắc và nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Tuyến đường này đã xảy ra gần một tháng nay. Tuy nhiên, sau mưa lũ, sạt trượt, đơn vị quản lý cũng chỉ tiến hành hót dọn và thông đường.
Nhiều vị trí đất đá ở mặt đường chưa được giải phóng hết đã vô tình tạo nên những chiếc bẫy cho người tham gia giao thông.
Ngoài ra do đường quá hẹp và sát gần với ta luy âm nên nguy cơ xảy ra tai nạn.
Các anh mà không phải là riêng các bác, bác thì cũng đi lại thôi, ít thôi.
Nhưng mà cơ bản là giao lưu kể cả xe ô tô, xe máy.
Đi đường quá nguy hiểm.
Tụt xuống thế này, ngay cả hẹp như thế này thì xe tránh nhau rất là vất vả.
Đang đi này chỗ tránh nhau là phải đi chậm.
Đi chậm thì tụt xuống vô cùng là nguy hiểm.
Những lo lắng của người dân là có cơ sở.
Tuy nhiên, một khó khăn của đơn vị quản lý hiện nay đó là việc hót dọn, giải quyết triệt để tình trạng sạt trượt.
Phải tuân thủ quy trình về thẩm định, có các phương án biện pháp thi công nên cũng ảnh hưởng đến thời gian khắc phục.
Ngoài ra do lượng đất đá sạt trượt quá lớn, việc tìm những vị trí đổ thải hợp pháp cũng rất khó khăn.
Theo quy trình của nó là bãi đổ thải là phải chủ đầu tư huyện phải chấp thuận thì đơn vị mới được phép đổ.
Nhưng hiện tại từ lâu là hiện tại như cái khu vực từ Bắc Kạn ra vào đến chợ Đồn là hiện tại không có một cái bãi thải nào.
Không chỉ gây mất an toàn cho người tham gia giao thông.
Hàng trăm vị trí sạt lở trên quốc lộ 3B hiện nay chưa được khắc phục kịp thời, cũng đã và đang ảnh hưởng nghiêm trọng đến chất lượng tuyến đường.
Vẫn biết với khối lượng đất đá rất lớn, nguồn kinh phí khó khăn nên đơn vị quản lý chưa thể khắc phục ngay trong sớm chiều.
Tuy nhiên, để bảo đảm an toàn giao thông, bảo đảm chất lượng tuyến đường.
Các ngành chức năng tỉnh Bắc Kạn cũng cần có giải pháp cụ thể trong việc xử lý, khắc phục thiên tai bão lũ để bà con đi lại dễ dàng hơn.